Liên tiếp các chuyên án ma túy lớn vừa được lực lượng công an triệt phá tại tỉnh Thanh Hóa.
Hai đối tượng trong một đường dây vận chuyển mua bán trái phép chân ma túy từ Lào và Thanh Hóa tiêu thụ.
Vừa được cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Thanh Hóa phối hợp với Cục Hải quan Thanh Hóa.
Bắt giữ tại khu vực đường liên thôn thuộc thôn Thọ Phú, xã Ngọc Trung, huyện Ngọc Lặc.
Vật chứng thu giữ là 5.600 viên hồng phiến cùng với hơn 100 gam ma túy tổng hợp dạng đá.
Hai đối tượng bị bắt gồm Lục Văn Sáo sinh năm 1973 ở huyện Bá Thước và Hà Thị Mạch sinh năm 1985 ở huyện Mường Lát, tỉnh Thanh Hóa.
Mở rộng điều tra, lực lượng công an bắt giữ thêm hai đối tượng là Phạm Thị Quý, sinh năm 1965 ở huyện Mường Lát.
Và Nguyễn Thị Mừng sinh năm 1979 ở huyện Bá Thước, thu thêm 135 viên nén hình trụ tròn màu đỏ, khoảng 12 gam nghi là ma túy tổng hợp dạng thuốc lắc.
Qua kết quả đấu tranh ban đầu được biết, Lục Văn Sáo là đối tượng cầm đầu.
Lợi dụng việc Hà Thị Mạch là giáo viên, Sáo đã câu kết với Mạch điều hành đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy lớn từ Lào về Việt Nam tiêu thụ.
Trong đó, Phạm Thị Quý sang Lào mang ma túy về cho Sáo và Mạch, đưa cho Mừng bán lẻ tại nhà ở.